Để tháo gỡ các khó khăn cho thị trường bất động sản, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu các bộ, ngành, địa phương.
Làm tốt công tác dự báo cung cầu trên cơ sở nghiên cứu quy hoạch, xây dựng kế hoạch phát triển cho từng sản phẩm.
Nắm chắc tình hình diễn biến của thị trường và thực hiện các biện pháp xử lý kịp thời để bình ổn thị trường.
Không để xảy ra tình trạng sốt giá và bong bóng trên cả nước.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường thanh tra, kiểm tra, rà soát các dự án bất động sản.
Bảo đảm tuân thủ đúng quy định của pháp luật về sử dụng đất, đầu tư xây dựng, kinh doanh, quản lý vận hành.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật theo thẩm quyền, đôn đốc các địa phương sớm hoàn thiện và đưa vào vận hành.
Hệ thống thông tin về nhà ở và thị trường bất động sản, tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước đối với công tác quản lý.
Vận hành, sử dụng nhà trung cư, thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển ổn định, lành mạnh.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì nghiên cứu sửa đổi, bổ sung chế độ sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu tài sản khác gắn liền với đất đối với một số loại hình bất động sản mới.